Là được sử dụng cho Lights 2020 mà cũng sẽ trở thành một bài mà tất cả mọi người có thể sử dụng được khi nhắc đến Việt Nam.
Kết hợp những trải nghiệm thị giác sống động, ấn tượng với khoảnh khắc công nghệ tương tác ảo AR đặc biệt.
Lễ hội ánh sáng Countdown Light 2020 còn chuyển tải nhiều thông điệp ý nghĩa.
Tạo ra một cộng đồng yêu âm nhạc văn minh, một môi trường sống lành mạnh.
Thời khắc chuyển giao của năm cũ đã qua và chuẩn bị chúng ta sang một thập kỷ mới.
Quỳnh nghĩ ở đây thì ai cũng sẽ có cho mình những điều ước riêng và Quỳnh xin chúc mọi người có thật nhiều những dự định thật là tốt đẹp trong năm tới và mọi người hãy đạt được điều đó.
Với riêng Thành phố Hồ Chí Minh thì mình hy vọng là sang năm thì chúng ta sẽ có một không khí trong lành hơn và không ít tắc đường hơn.
Cũng như là về sự phát triển cũng như là các vấn đề đang còn tồn đọng thì hy vọng là sẽ được giải quyết.
Với tất cả những thử thách trong cuộc sống này là mình cố gắng mình vượt qua khỏi nó.
Và mình có chút xíu thời gian cuối năm mình nhìn lại và mình thấy được mình đã phát triển như thế nào.
Những cái điểm mình muốn phát triển thêm và mong mỗi ngày mình có thể sống được với những cái ước mơ của mình, cũng là sống thật hơn với chính bản thân mình.
Năm cũ đã qua, năm mới lại tới.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình, xin kính gửi đến quý khán giả thật nhiều niềm vui, một năm mới tràn đầy hạnh phúc, an khang và thịnh vượng.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Hôm nay, luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực, trong đó cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Cùng gặp gỡ các chàng trai trong nhóm SOS Đà Nẵng.
Những con người cùng nhau rong ruổi trên khắp các tuyến đường để giúp đỡ những người không may mắn gặp nạn trong đêm.
Thưa quý vị và các bạn, trong một năm trung bình mỗi nam giới ở Việt Nam.
Tiêu thụ khoảng 27,4 lít cồn. Rượu bia là nguyên nhân gây ra 7 loại ung thư và 200 bệnh tật khác.
Và một trong những hậu quả nặng nề và đáng tiếc nhất chính là những con số về tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Việt Nam là quốc gia có tốc độ tăng tiêu thụ rượu lớn nhất trên thế giới, gần 90% kể từ năm 2010.
Đáng nói, việc sử dụng rượu bia lại ngày càng trẻ hóa.
Tỷ lệ người có uống rượu bia trong độ tuổi từ 14 đến 17 là rất cao, chiếm đến gần một nửa.
trong năm hai nghìn mười
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 180.000 người điều khiển phương tiện uống rượu bia vượt ngưỡng cho phép.
Số vụ tai nạn giao thông trên cả nước trong năm qua có liên quan đến rượu bia.
Vào ngày hôm nay, luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực.
Hãy cùng với chúng tôi điểm qua một số điểm mới của luật này.
Nghiêm cấm hành vi điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Xúi dục, kích động, lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia.
người chưa đủ mười tám tuổi

Quảng cáo rượu có nồng độ cồn từ 15 độ trở lên.
Cung cấp thông tin không chính xác, sai sự thật về ảnh hưởng của rượu bia đối với sức khỏe.
Phải dán thông báo không bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Quán nhậu hỗ trợ gọi taxi cho khách sau khi uống rượu bia.
Không mở mới điểm bán rượu bia gần trường học, bệnh viện.
Thành viên gia đình được hướng dẫn kỹ năng từ chối uống rượu bia.
Không quảng cáo rượu bia dưới 5,5 độ trong khung giờ vàng.
Để phù hợp với thực tiễn, mới đây Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành Nghị định số 100/2019 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt gồm 5 chương và 86 điều.
Trong đó thì có điều chỉnh một số lỗi vi phạm liên quan đến người sử dụng rượu bia mà vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cụ thể, đối với hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Mức xử phạt cao nhất đối với người điều khiển phương tiện xe ô tô từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Đối với người điều khiển xe mô tô từ 6 đến 8 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Người điều khiển phương tiện xe đạp, xe thô sơ từ 400.000 đến 600.000 đồng.
Ngoài ra, trường hợp hành vi vi phạm được phát hiện thông qua sử dụng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Nếu chủ phương tiện không hợp tác, không chứng minh hoặc giải trình được.
Mình không phải là người đã điều khiển phương tiện thực hiện hành vi vi phạm.
Thì bị xử phạt theo quy định đối với hành vi vi phạm được phát hiện.
Vâng thưa quý vị, việc uống rượu bia điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông.
Thời gian qua gây ra nhiều bức xúc cho người dân.
Sự ra đời của luật phòng chống tác hại của rượu bia nhận được sự ủng hộ cao từ phía người dân.
Và hôm nay là ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực.
Tuy nhiên thì vẫn còn khá nhiều băn khoăn trong việc triển khai luật.
Một trong những băn khoăn đó là quy định cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Theo số liệu thống kê của Bộ Y tế.
Hiện nay tỷ lệ sử dụng rượu bia ở giới trẻ đang có chiều hướng gia tăng.
Cụ thể trong độ tuổi từ 14 đến 25 có tới 79,9% là nam giới, 36% là nữ giới.
Đặc biệt, tỷ lệ uống rượu bia trong độ tuổi không được pháp luật cho phép.
Đến 17 tuổi rất cao với 47,5% và trong độ tuổi từ 18 đến 21 là 67%.
Điều đó cho thấy là cái tác hại của cái rượu bia đối với lại cái giới trẻ rất là lớn.
Bởi vì cái giới trẻ đó hiện nó chưa hoàn chỉnh về mặt thể chất, tinh thần và xã hội.
Nhưng mà do cái sử dụng rượu bia cho nó tác động.
Thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái sức khỏe, đối với vấn đề về trật tự, về đến vấn đề về cái hành vi.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân một phần dẫn đến tình trạng trên là do tính sẵn có của rượu bia là quá lớn.
Do đó, đã có rất nhiều ý kiến ủng hộ việc cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi trong luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Tuy nhiên cũng có nhiều quan điểm về vấn.
Đề này bởi chỉ cần lý do thì sẽ xảy ra câu chuyện giữa bán hoặc không.
Ngoài quy định cấm người chưa đủ 18 tuổi uống rượu bia.
Nghiêm cấm bán, cung cấp, khuyến mại rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.
Luật phòng chống tác hại rượu bia cũng nghiêm cấm sử dụng lao động là người chưa đủ 18 tuổi.
Trực tiếp tham gia vào việc sản xuất, mua bán rượu bia.
Thậm chí hình ảnh người chưa đủ 18 tuổi.
Cũng không được sử dụng trong quảng cáo rượu bia.
Tức là theo một cái hướng mà nó làm cho cái việc tiếp cận đối với rượu bia của giới trẻ.
Và những cái người mà được sử dụng rượu bia đấy thì nó sẽ có cái hạn chế hơn.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều qua, hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ban chỉ đạo tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Đã thông tin về kết quả 3 năm triển khai thí.

Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Ba năm qua, tại không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm đã tổ chức 410 sự kiện văn hóa quy mô lớn.
Thu hút sự tham gia của 20 tỉnh thành phố trong cả nước, 26 đại sứ quán và 3 tổ chức quốc tế.
Lượng du khách trong và ngoài nước đến tham quan và tham gia hoạt động tại không gian phố đi bộ rất đông.
Lượng khách du lịch quốc tế đến lưu trú tại quận Hoàn Kiếm tăng nhanh.
Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cũng cho biết, năm nay Tết Dương lịch rơi vào giữa tuần ngày thứ tư.
Nên phố đi bộ sẽ không được tổ chức, các phương tiện vẫn hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, vẫn theo thông lệ, vào tối ngày 31 tháng 12 thì phố đi bộ vẫn hoạt động để phục vụ cho sự kiện âm nhạc.
Chào đón năm mới, Cao đao 2020 và đúng 6 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thì không gian đi bộ sẽ được trả lại cho hoạt động giao thông như bình thường.
Theo nhận định của giới chuyên môn thì với tình hình sản xuất kinh doanh năm 2019.
Được đánh giá là khả quan thì mức thưởng Tết năm nay nhiều khả năng là không thấp hơn năm ngoái.
Lý giải về việc đưa ra mức dự báo thưởng tăng lên do hiện nay có nhiều doanh nghiệp rất khó khăn trong tuyển dụng lao động.
Do đó, nếu như không có chế độ đãi ngộ tốt thì người lao động sẽ không quay trở lại làm việc sau Tết Nguyên đán.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới đây có văn bản yêu cầu 63 địa phương khảo sát tình hình nợ lương.
Thưởng và thưởng Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 gửi về Bộ trước ngày 20 tháng 12 năm 2019.
Tuy nhiên thì đến sáng ngày 31 tháng 12 mới chỉ có một số địa phương gửi thông tin đến bộ.
Nên Bộ vẫn chưa có con số cụ thể chính thức thông báo về mức lương và thưởng Tết.
Học sinh các cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 8 ngày liên tục.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội.
Thời gian nghỉ bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 đến hết ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 28 Tết đến hết ngày mùng.
Năm Tết, cán bộ giáo viên, nhân viên của các trường và công chức viên chức của sở.
Phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã được nghỉ 7 ngày liên tục.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 1 đến hết ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức từ ngày 29 Tết đến hết ngày mùng 5 Tết.
Thưa quý vị và các bạn, có một câu nói rằng.
Nếu bạn muốn có hạnh phúc thì hãy trao nó cho người khác.
Và quả thật khi mà chúng ta đang cho đi những điều tốt đẹp.
Thì đó cũng chính là lúc mà chúng ta nhận về những trái ngọt.
Và trong Sống Đẹp, tiểu mục mới của chương trình An ninh ngày mới năm 2020.
Thì chúng tôi cũng muốn cùng với quý vị chứng kiến thật nhiều.
Thật nhiều những hành động đẹp và cảm nhận thật nhiều hơn nữa những câu chuyện về sự tử tế.
Và những nhân vật đầu tiên mà chúng tôi muốn quý vị gặp gỡ trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Là những chàng trai trong nhóm SOS Đà Nẵng.
Mỗi người một công việc khác nhau.
Thế nhưng khi thành phố bắt đầu lên đèn thì họ lại cùng nhau rong ruổi trên khắp các tuyến đường.
Để giúp đỡ những người không may mắn gặp nạn trong đêm với một thông điệp giản dị.
Hãy trả phí cho tôi bằng một nụ cười của bạn.
Nhiều lúc đi giữa đường cũng có gặp những người lớn tuổi với lại những người lao công già với lại sinh viên á.
Bị lún lút, là hư xe với là bị tai nạn.
Mà nhưng trong khi đó là nhóm không có dụng cụ hay là có gì để giúp đỡ.
Chỉ có những xe.
Đẩy được thì nhóm sẽ hỗ trợ đẩy về.
Còn lại là chỉ nhờ điện xe với xe lưu động.
Những bán xe lưu động thì lấy cái giá ban đêm thì hơi bị cao.
Những người lao công với lại những người nghèo thì không có tiền để chi trả.
Nên nhóm là tôi quyết định là thành lập một đội cứu hộ miễn phí ban đêm.
Thì lúc đầu thì nhóm cũng hoạt động ngắn.
Không có hoạt động nhiều.
Tại vì chưa có kinh phí.
Tại nhóm thì dụng cụ hay là bất cứ thứ gì cũng anh em quyên góp vào thôi.
Thì có một thùng bộ đồ nghề chứ mấy.
Thì di chuyển ai hoài.
Lúc đầu chưa có số điện thoại mà mọi người cũng chưa biết để gọi.
Thì anh em sẽ làm mấy cái băng rôn á.
Mình dán trên đều.
Còn dưới thành phố không dám giá.
Thì đi dạo dạo quanh thôi.
Thấy họ bị lũng lốp hay là bị hư xe.
Thì nhóm dừng lại giới thiệu là nhóm đi giúp đỡ miễn phí vá xe cho mọi người.
Cứ thế, ngày nào cũng vậy.
Bất kể nắng mưa.
Tinh thần thiện nguyện của các bạn lại lan tỏa.
Trên khắp các tuyến phố mỗi đêm.
Ban đầu chỉ là một hai trường hợp cần giúp đỡ.
Rồi tăng lên 7, 10 trường hợp.
Có khi đến 20 địa chỉ.
Nhiều ca quá nên anh em phải chia ra thành từng đội.
Là đi một người, hai người.
Nên mức độ an toàn không có.
Nên anh em phải ngừng cắt cái Hội An lại.
Và tập trung vào một chỗ.
Là đi chung với nhau hết.
Và nhận những ca nào.
Nếu chỗ nó có đèn hay ánh sáng thì phải xác minh rõ ràng rồi anh em mới đi.
Chứ là được chứ cũng có bị.
Điện chạy lên xa đến đèo Hải Vân nó mà không có người.
Chạy xuống lại tốn thời gian.
Và mình phải từ chối nhiều ca nữa.
Tại vì thường thường là nhóm mà ưu tiên tai nạn hơn, cứu.
Cứu tai nạn nhiều nhất, cứu tai nạn trước.
Rồi mới bắt xe sau.
Mà nhân mà lên cứu tai nạn thì bỏ các ca cứu hộ dưới.
Thì những người họ cần giúp ở dưới thì không hỗ trợ được.
Nhưng lại bị lên đèo Hải Vân là không có người.
Thành viên của nhóm đều là các chàng trai tuổi mới 18, đôi mươi.
Có bạn là sinh viên, thợ phụ công trình xây dựng.
Hay tài xế GrabBike.
Mỗi người mỗi hoàn cảnh đều không giàu về vật chất.
Nhưng tình người trong mỗi chàng trai ấy là điều đáng trân quý hơn cả.
Lúc đầu thì hầu như là cấm cản.
Và không cho hoạt động luôn chứ không phải là nói nữa.
Đi đêm đâu có ai muốn người con mình hay là người thân mình đi đêm.
Mà đi từ 6 giờ tối tới 6 giờ sáng đâu nguy hiểm.
Mà cũng không biết là mình đi làm cái gì mà đi mà xa.
Cứ 6 giờ là đi, cứ 6 giờ sáng về.
Nhiều khi ba mẹ cũng sợ cấm nhưng cũng đi.
Họ điện họ đã có số điện thoại của mình.
Đâu muốn cần giúp.
Cứ nghe từ giúp là anh em phải chạy thôi.
Chẳng hạn như ngồi ở nhà bấm điện thoại.
Hay là đi uống cà phê pháo, những thời gian đó thật là vô bổ.
Tụi em nên làm như này thường xuyên.
Được thấy người bị nạn cười.
Nói chung là cũng giao tiếp thêm những sinh viên ở vùng khác.
Các cô các bác già tuổi.
Nói chung là trải nghiệm thêm cuộc sống của mình.
Ban ngày đi làm về thì khoảng 5 giờ.
Ăn cơm tắm rửa xong thì lên trụ sở.
Khoảng tầm 6 giờ 6 rưỡi có ca điện thì sẽ chạy đến giúp đỡ người ta.
Mình làm xong thì họ cảm ơn bằng nụ cười.
Mình rất là vui.
Và mình thấy vui với điều đó.
Và cũng chính nụ cười ấy đã trở thành động lực.
Thôi thúc các thành viên trong nhóm SOS Đà Nẵng.
Tiếp tục cuộc hành trình.
Lan tỏa những câu chuyện tử tế đến với xã hội.
Tôi thì mong là họ sẽ biết đến nhóm tôi nhiều hơn.
Để chúng tôi có thể hỗ trợ được nhiều người hơn.
Để họ về nhà an toàn hơn.
Sau khi được giúp đỡ thì em cảm thấy là vô cùng bất ngờ.
Và rất là ý nghĩa.
Em mong muốn hành động này sẽ tiếp tục phát huy.
Và lan truyền với cộng đồng.
Đà Nẵng mình cần nên phát huy nhiều hơn nữa.
Để cho nhiều người khác bị sự cố như em có thể được giúp đỡ.
Vâng, trong buổi sáng ngày đầu tiên của năm mới.
Tiết trời mùa đông lạnh giá như thế này.
Thì những nụ cười của mọi người trong phóng sự vừa rồi.
Quả thực là khiến cho tôi cảm thấy rất là ấm lòng Vi Oanh ạ.
Vâng, còn tiếp cho tôi một niềm tin rằng là.
Trong cuộc sống của chúng ta vẫn còn rất nhiều những điều tốt đẹp.
Và chúng tôi tin chắc rằng là quý vị cũng có chung cảm nhận.
Với Huy Anh và Thu Hương.
Còn gì bằng khi chúng ta khởi đầu một ngày mới.
Một năm mới bằng những nụ cười phải không ạ?
Một lần nữa xin được kính chúc quý vị khán giả.
Luôn tràn ngập niềm vui, hạnh phúc và thành công hơn nữa.
Trong năm mới 2020.
Và chúng tôi cũng hy vọng là trong năm 2020.
Và cả những năm tiếp theo nữa.
Thì quý vị sẽ vẫn tiếp tục đồng hành.
Ủng hộ các chương trình của intv.
Trong đó có An ninh ngày mới.
Tình cảm của quý vị thì luôn là nguồn động lực.
Để chúng tôi không ngừng sáng tạo và cống hiến.
Chúc quý vị một ngày nghỉ lễ ấm áp bên gia đình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.